Cách đây 53 năm, ngày 20 tháng 7 năm 1962, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký lệnh số 34 LCT công bố pháp lệnh quy định nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và pháp lệnh quy định cấp bậc sĩ quan, hạ sĩ quan cảnh sát nhân dân.
Đây là mốc son quan trọng đánh dấu sự trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân và ngày 20 tháng 7 trở thành ngày truyền thống của lực lượng.
Trong suốt 53 năm qua, trước những khó khăn gian khổ, phức tạp và hiểm nguy, lực lượng cảnh sát nhân dân luôn một lòng một dạ tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc.
Hết lòng hết sức phục vụ nhân dân, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Trong công tác và chiến đấu đã xuất hiện nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân dũng cảm hy sinh, quên mình, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Khi đất nước hòa bình nhưng hàng trăm cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân đã hy sinh anh dũng.
Hàng ngàn cán bộ chiến sĩ đã cống hiến một phần máu xương của mình cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
góp phần quan trọng để an ninh trật tự của đất nước được giữ vững, tài sản tính mạng và cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân được bảo vệ. Nhìn lại chặng đường 53 năm đã qua, lực lượng cảnh sát nhân dân luôn tự hào với truyền thống vẻ vang và nguyện tiếp tục phấn đấu, cống hiến sức lực và trí tuệ trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự trong thời kỳ mới, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Bác Hồ và nhân dân. Cũng nằm trong chuỗi hoạt động thiết thực lập thành tích chào mừng kỷ niệm 53 năm ngày truyền thống Cảnh sát Nhân dân Việt Nam, vào ngày 18 tháng 7 tại sân vận động tỉnh Sơn La đã diễn ra giải thi đấu cầu lông giữa 12 đơn vị trong khối Cảnh sát Nhân dân Công an tỉnh. Tại giải thi đấu lần này, 70 vận động viên của 12 đơn vị trong khối Cảnh sát Nhân dân Công an tỉnh đã cùng giao hữu tranh tài ở 3 nội dung: đội nam lãnh đạo, đội nam và 18 đội nữ. Giải được thi đấu dưới hình thức bốc thăm chia bảng để thi đấu vòng loại theo vòng tròn tính điểm và vòng bán kết để chọn ra những đội tuyển xuất sắc nhất. Giải cầu lông giữa các đơn vị thuộc khối Cảnh sát Công an tỉnh thực sự là một sân chơi cho các cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên có cơ hội được giao lưu, học hỏi lẫn nhau, xây dựng mối quan hệ đoàn kết giữa các đơn vị. Đồng thời qua đó đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao, nâng cao sức khỏe, thể chất và tinh.
nhìn lại chặng đường năm mươi ba năm đã qua lực lượng cảnh sát nhân dân luôn tự hào với truyền thống vẻ vang
và nguyện tiếp tục phân đấu công hiến sức lực và trí tuệ trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự trong thời kỳ mới
xứng đáng với sự tin cậy của đảng bắc hồ và nhân dân

Trạng trên, tới đây ban chỉ đạo của huyện tiếp tục quán triệt tinh thần Nghị định số 80 của Chính phủ.
Và chỉ thị 01 của Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Trên cơ sở đó chỉ đạo cho các đội nghiệp vụ công an huyện và các xã thị trấn.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền, làm tốt công tác tiếp nhận quản lý giáo dục.
Giúp đỡ họ có điều kiện phát triển kinh tế, tái hòa nhập cộng đồng.
Thực hiện tốt các quyền và nghĩa vụ của công dân đúng pháp luật.
Tại ấp 4 xã Bình Tấn, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, công an huyện phối hợp với công an xã Bình Tấn.
Vừa tiến hành kiểm tra và bắt giữ 5 đối tượng gồm Huỳnh Thanh Tiễn, Nguyễn Văn Luông, Phan Hữu Hóa.
Nguyễn Quang Trung và Đỗ Phi Long đang có hành vi dùng lưới săn bắt động vật hoang dã.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 3 xe mô tô, 4 bộ dụng cụ bẫy chim và gần 300 con chim cu chân đen.
Đây là loại chim được xếp trong danh sách động vật hoang dã, cấm săn bắt.
Công an huyện Thanh Bình đã chuyển giao các đối tượng và tang vật tạm giữ và số chim cho Kiểm lâm tỉnh.
Để làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Lâm Đồng vừa di lý đối tượng truy nã Trần Ngọc Cung.
Sinh năm 1957, trú tại xã Hoàng Diệu, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, từ huyện Đạ Tẻ về công an tỉnh.
Để bàn giao cho công an tỉnh Thái Bình xử lý sau gần 24 năm đối tượng này lẩn trốn.
Từ năm 1989 đến năm 1991, Cung được địa phương đề bạt làm tổ trưởng tổ cung ứng vật tư nông nghiệp xã.
Quá trình công tác, Cung đã chiếm đoạt 80 triệu đồng.
Ngày 27 tháng 11 năm 1991, Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã Cung về tội lạm dụng.
Tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Ngay sau khi biết tin, cơ quan công an đã ra quyết định truy nã.
Cung đưa cả gia đình vào thôn 3 xã Quốc Oai, huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng sinh sống.
Và đổi tên là Lê Hồng Long.
Tại thành phố Hà Nội. Từ năm 1992 đến năm 2002, Cung làm trưởng thôn 3 và từ năm 2002 đến nay là trưởng ban tư pháp xã Quốc Oai.
Với sự kiên trì và phải mất rất nhiều công sức, phòng cảnh sát truy nã công an tỉnh Lâm Đồng.
Mới phát hiện ra tung tích Cung và thực hiện lệnh bắt Cung vào lúc 15 h ngày 13 tháng 7 năm 2015.
Xác định Đại hội Đảng các cấp là sự kiện chính trị trọng đại.
Trong thời gian qua, Công an huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Và triển khai nhiều biện pháp.
Nghiệp vụ nhằm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội để phục vụ cho sự thành công của Đại hội Đảng các cấp.
Bồ Bản là trung tâm giao thương của vùng phía đông huyện Triệu Phong, là địa bàn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự.
Nhằm giải quyết rứt điểm những vấn đề nảy sinh, giữ vững ổn định tình hình.
Tổ công an khu vực Bồ Bản đã phối hợp với lực lượng công an viên các xã tăng cường công tác tuần tra.
Quản lý các chợ, ngành nghề kinh doanh có vấn đề về an ninh trật tự, đặc biệt là các cơ sở băng đĩa, photo in ấn.
Nghiêm cấm phát tán những tài liệu có nội dung xấu, ảnh hưởng đến công tác tổ chức Đại hội Đảng các cấp.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an phối hợp với là các cơ quan chức năng ở cơ sở, nhất là địa bàn khu vực Bồ Bản.
Đã tuần tra kiểm soát các khu vực trọng điểm nguy cơ phức tạp về tình hình an ninh trật tự.

Phát hiện một số vấn đề có tiềm ẩn liên quan đến tình hình an ninh trật tự, ảnh hưởng đến vấn đề là coi như là chung trong cái quá trình đại hội Đảng.
Lực lượng công an cũng như là các ban ngành ở cơ sở đã phối hợp và nghiên cứu thực hiện một cách nghiêm túc và triệt để.
Công an huyện Triệu Phong đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền và các cơ quan tham gia công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Bố trí lực lượng chức năng bám sát địa bàn, bảo đảm tuyệt đối an toàn những địa điểm diễn ra đại hội cấp cơ sở.
Phối hợp với chính quyền các địa phương giải quyết rứt điểm các vụ việc phát sinh.
Bên cạnh đó, chú trọng đẩy mạnh công tác tuyên truyền quần chúng nhân dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chủ động tố giác các loại tội phạm, phối hợp với lực lượng chức năng thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn. Cán bộ chiến sĩ công an huyện đã tập trung về địa bàn, bám, nắm và giải quyết tình hình từ cơ sở, không để vụ việc xảy ra phức tạp làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương. Quá trình lực lượng công an huyện đã chủ động nắm chắc tình hình.
Đã quản lý các loài đối tượng, đã tham mưu xử lý, giải quyết tất cả các vụ việc từ an ninh nông thôn.
An ninh tôn giáo, an ninh văn hóa tư tưởng và các loại đối tượng đúng theo pháp luật và giải quyết từ cơ sở.
Cho nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn luôn luôn được đảm bảo.
Luôn nêu cao tinh thần cảnh giác, sẵn sàng phương án ứng phó với mọi tình huống xảy ra.
Công an huyện Triệu Phong đã và đang nỗ lực giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Bảo đảm cho Đại hội Đảng các cấp diễn ra an toàn theo đúng kế hoạch.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Tháp vừa trích 22 tỷ đồng từ nguồn tạm ứng ngân sách tỉnh.
Để khắc phục khẩn cấp sự cố sạt lở tại khu vực cầu Cảng Chính của tổng kho xăng dầu Trần Quốc Toản.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dầu khí Đồng Tháp tại phường 11 thành phố Cao Lãnh.
Trước mắt đơn vị thi công tiến hành thả bao cát để lấp các hố bị xói mòn phía dưới.
Tại các khu vực sạt lở, ngăn không cho sụt lún tạo hàm ếch phía bên dưới.
Tổng chiều dài đã khắc phục sạt lở gần 400 mét, thời gian khắc phục trong 4 tháng.
Sau khi khắc phục xong, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phương án xử lý tiếp theo để trình Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét đầu tư.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã công bố tình trạng khẩn cấp sạt lở bờ sông Tiền.
Đồng thời giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiến hành ngay việc xác định vành đai sạt lở.
Cắm mốc và biển báo khu vực đang có sự cố, thực hiện hỗ trợ cho các hộ dân trong khu vực sạt lở di rời đến nơi an toàn.
Trong những ngày qua, tình hình xâm nhập mặn bất thường đã diễn ra trên địa bàn thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Điều đáng chú ý là độ nhiễm mặn lấn sâu theo kênh Sáng Xà No vào các xã phường ở thành phố.
Và nhiều hộ dân ở xã Vị Tân đang sử dụng nguồn nước của dòng kênh này đã bị ảnh hưởng không hề nhỏ.
Hơn 10 ngày nay, ông Nguyễn Minh Trí ở ấp 1 xã Vị Tân lo lắng với tình trạng mặn xâm nhập bất thường.
Ngay trong những ngày mưa bão liên tục, vì điều này chưa từng xảy ra.
Hầu như nguồn nước cho sinh hoạt từ ăn uống, tắm giặt nhờ vào nguồn nước mưa mà gia đình dự trữ trong những ngày qua.
May mắn là vườn cây không phải bơm tưới do mưa nhiều.
Nên không sợ ảnh hưởng.
Song thực tế, tình hình nhiễm mặn vẫn ảnh hưởng không nhỏ cho gia đình.
Và ông càng lo lắng nếu tình trạng này kéo dài. Xâm nhập mặn mà trễ như này là nếu mà không có mưa thì nó gặp rất nhiều.
Khó khăn cho tất cả bà con chứ không phải riêng gia đình tôi, là do nắng gắt rồi là nước sinh hoạt là ăn uống rồi sinh hoạt hàng ngày của trong gia đình rồi tất cả bà con là nếu không có lượng nước mưa thì rất là khó khăn. Không chỉ ảnh hưởng đến sinh hoạt mà mặn cũng ảnh hưởng đến tình hình sản xuất của nhiều hộ.
Bà Huỳnh Thị Bé Sáu ở ấp 1 Vị Tân có diện tích canh tác rau màu hơn 2.000 m2.
Những ngày qua cũng là thời gian bà cải tạo lại đất để trồng vụ màu mới.
Thế nhưng do tình hình nhiễm mặn diễn biến bất thường.
Nên bà mới chỉ gieo trồng lại gần 200 mét vuông vì sợ không đủ nước ngọt để tưới.
Không những thế, lượng mưa cũng khác thường so với mọi năm.
Mưa lớn, nặng hạt và gió nên bà còn băn khoăn chưa dám gieo trồng hết diện tích. Lo chứ, tại vì mặn thì mình tưới không có được. Còn như tôi trồng đây bây giờ tôi chỉ trồng cái số ít thôi. Thì nhiều quá thì không có đủ nước.
Nếu như trước đây, độ nhiễm mặn cao nhất 12,5 phần nghìn tại xã Hòa Tiến.
Thì tại phường 1 độ mặn chỉ có 0,1 phần nghìn.
Nhưng giờ đây.
Tiếp theo sẽ là chuyên mục điểm báo.
Sẽ hết thời hạn giải ngân theo quy định.
Nhưng đến nay mặc dù đã có 15 ngân hàng thương mại tham gia thực hiện.
Thì kết quả giải ngân cũng mới chỉ đạt được hơn 20%.
Đây được coi là kết quả quá thấp, quá chậm và không đạt được kỳ vọng.
Để hỗ trợ người thu nhập thấp tiếp cận nhà ở, thông tin trên báo.
Dịch vụ cho thuê xích lô mini bắt đầu xuất hiện ở Quảng Trị từ đầu năm 2000.
Chủ yếu tập trung trong các công viên và nhanh chóng trở thành một cơn sốt.
Đáp ứng yêu cầu đó, nhiều người đầu tư dàn xích lô để trước cửa nhà để cho thuê chạy quanh khu dân cư.
Tràn sang cả phần đường của người tham gia giao thông.
Với loại hình vui chơi này, nếu chỉ dừng lại trong khuôn viên của công viên.
Các khu vui chơi thì không có gì đáng lo ngại.
Nhưng một khi đã xuất hiện trên đường phố thì rất cần sự quan tâm xác đáng của các cơ quan chức năng.
Chế tài không có, chủ kinh doanh không chịu trách nhiệm.
Vấn đề này đặt ra một hồi chuông báo động cho các bậc phụ huynh.
Cũng như các ngành chức năng cần vào cuộc để tránh tai nạn rất dễ xảy ra đối với các em.
Trước mùa mưa lũ năm nay, toàn bộ gần 80 cầu treo thuộc dự án xây dựng cầu treo dân sinh.
Và sửa chữa nâng cấp cầu cũ ở những khu vực thường xuyên bị ngập lụt lũ quét.
Và đường đi lại chính của đồng bào các dân tộc thiểu số ở các xã vùng sâu vùng xa.
Vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh Quảng Nam sẽ được đưa vào sử dụng.
Đảm bảo an toàn cho việc đi lại của đồng bào nơi đây.
Đến thời điểm này, toàn bộ 14 cây cầu treo xây dựng mới và hệ thống cầu cũ được nâng cấp sửa chữa.
Tại những khu vực thường xuyên bị lũ quét đã cơ bản hoàn thiện.
Do xây dựng cầu ở những vị trí sung yếu, thường xuyên bị ngập lũ và bị lũ quét.
Các cầu treo nói trên có chiều dài từ 50 m đến 120 m, rộng từ 1,5 m đến 2,5 m.
Được xây dựng theo kết cấu cầu treo dây võng, hệ thống trụ cầu, mố cầu bằng bê tông cốt thép.
Hệ thống bản mặt cầu, hệ thống cáp treo bằng vật liệu thép chịu lực.
Đảm bảo phục vụ đi lại và vận chuyển hàng hóa của đồng bào.
Để đáp ứng yêu cầu của Bộ Giao thông Vận tải.
Là phải đưa toàn bộ cầu treo được xây mới vào sử dụng trong tháng 7 năm 2000. Rồi rồi đúng rồi.
Nên hiện tại ngành giao thông vận tải tỉnh Quảng Nam đang đôn đốc các đơn vị tham gia thi công.
Tập trung tối đa vật tư, thiết bị, nhân lực và cán bộ kỹ thuật thường xuyên giám sát công trình.
Để đẩy nhanh tiến độ thi công dự án.
Công trình này là cũng tương đối lớn trong khu vực huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Nên kỹ thuật đòi hỏi ở đây, kỹ thuật yêu cầu cao và các anh em tư vấn giám sát trực tiếp trên công trường, thường xuyên có mặt trên công trường để đảm bảo yêu cầu của kỹ thuật của công trình cũng như tiến độ và cái chất lượng của công trình.
Cùng với việc xây mới 14 cây cầu treo tại những khu vực sung yếu.
Tỉnh Quảng Nam đang triển khai sửa chữa, nâng cấp trên 60 cầu treo dân sinh.
Ở vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Sau khi được nâng cấp hệ thống cầu treo ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam.
Sẽ cơ bản đảm bảo an toàn cho việc đi lại và vận chuyển hàng hóa của đồng bào các dân tộc.
Tuy nhiên, trên địa bàn vẫn còn nhiều cầu treo cần được sửa chữa.
Để phòng ngừa rủi ro có thể xảy ra, nhất là trong mùa mưa lũ.
Để đảm bảo cho học sinh đi lại cũng như là vận chuyển của bà con đi lại các thôn bản á.
Thì một số địa phương thì chúng tôi qua kiểm tra chúng thấy tức là đã có cái biển báo an toàn. Về.
Và cái hạn chế tải trọng cũng như đã bước đầu đã chú ý đến duy tu bảo dưỡng khẩn thiết.
Tức là phải kiểm tra và cắm cái biển báo an toàn ngay.
Cùng với việc xây mới và sửa chữa.
Cầu treo dân sinh ở khu vực thường xuyên bị ngập lũ và lũ quét.
Tỉnh Quảng Nam đã đề nghị Bộ Giao thông Vận tải bố trí vốn để xây mới 59 cầu.
Theo dự án xây dựng cầu dân sinh, đảm bảo an toàn giao thông vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Để tiến tới mục tiêu xóa bỏ cầu treo tạm bợ ở vùng sâu, vùng xa.
Hưởng ứng chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2015, vừa qua Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với các đơn vị đoàn trong khối thi đua trực thuộc tỉnh đoàn Hà Nam.
Đã khởi công xây dựng công trình đường giao thông nông thôn tại xã Châu Giang.
Các đơn vị đoàn thanh niên đã huy động gần 100 đoàn viên tham gia giúp đỡ nhân dân xây dựng.
Bê tông hóa đoạn đường dài 200 m, rộng 5 m, dẫn vào cổng khu di tích lịch sử quốc gia.
Đình Động Ngoại, xã Châu Giang, Duy Tiên.
Công trình được xây dựng với tổng mức đầu tư 150 triệu đồng.
Trong đó các đơn vị đoàn thanh niên hỗ trợ 40 triệu đồng, 10 tấn xi măng.
Đây là việc làm có ý nghĩa hết sức thiết thực của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Chào mừng Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thông tin từ Ban Quản lý Dự án xây dựng cơ bản huyện Chợ Mới.
Trong năm 2015 này, huyện sẽ triển khai cải tạo sửa chữa tuyến đường.
Từ thị trấn Chợ Mới đi xã Quảng Chu.
Trong đó có một phần kinh phí hỗ trợ của Quỹ bảo trì đường bộ tỉnh Bắc Kạn.
Số tiền đầu tư phục vụ nâng cấp tuyến đường là khoảng 5 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 1 tỷ là từ sự hỗ trợ của Quỹ bảo trì đường bộ tỉnh.
Số tiền này chủ yếu có được từ nguồn thu phí sử dụng đường bộ.
Đối với phương tiện mô tô xe gắn máy trong năm 2014.
Tuyến đường từ thị trấn Chợ Mới đi xã Quảng Chu có chiều dài hơn 8 km.
Sau hơn 10 năm đưa vào sử dụng đã bị hư hỏng xuống cấp khá nghiêm trọng.
Nguyên nhân chủ yếu là do các loại xe tải trọng lớn gây ra.
Đặc biệt là trong thời gian qua, các loại xe máy công trình phục vụ xây dựng.
Tuyến đường cao tốc Bắc Kạn Thái Nguyên đi lại nhiều đã khiến mặt đường thêm hư hỏng nặng hơn.
Bên cạnh đó, do đây là tuyến đường nối thị trấn Chợ Mới với xã Quảng Chu.
Cùng một số địa phương của tỉnh Thái Nguyên nên lưu lượng và người phương tiện qua đây khá lớn.
Do vậy việc sửa chữa và cải tạo tuyến đường này là rất cần thiết.